Để chủ động ứng phó với diễn biến mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa có công điện 8.
Đề nghị các bộ ngành địa phương huy động lực lượng, phương tiện.
Khẩn trương hỗ trợ người dân khắc phục thiệt hại.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lớn, lũ, lũ lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiên tai.
Các tỉnh miền núi phía Bắc chủ động di rời sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Lực lượng chức năng tổ chức kiểm soát, hướng dẫn giao thông cắm biển cảnh báo.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Các địa phương vùng núi phía Bắc triển khai phương án đảm bảo an toàn các hầm lò.
Khai thác khoáng sản, các hồ chứa và hạ du, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết.
Và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, phòng chống ngập úng khu vực đô thị, khu công nghiệp.
Các tỉnh vùng núi phía Bắc chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với cơ quan thông tin truyền thông.
Đưa tin về tình hình mưa lũ, nguy cơ lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Các cơ quan thông tin đại chúng từ trung ương đến địa phương tăng cường các thông tin về diễn biến của mưa lớn.
Lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập úng đến người dân và các cấp chính quyền để chủ động phòng tránh.
Các bộ ngành địa phương tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.